Cả bản có 19 phụ nữ nghi bị lừa bán sang Trung Quốc và đến nay mới chỉ có 3 người trở về.
Bỏ trốn rồi may mắn được cơ quan chức năng đưa trở về từ Trung Quốc.
Có lẽ chị Thào Thị Bàng hiểu rõ hơn ai hết về những lời rụ rỗ của những kẻ xấu.
Năm 2014, vì nghe lời dụ dỗ, hứa hẹn nếu đi sang Trung Quốc thì sẽ có nhiều tiền hơn, vui hơn.
Nên chị đã bỏ lại chồng và 4 đứa con để đi theo.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Con nhớ bà nội ông nội, nhớ bà ngoại ông ngoại.
Có lẽ những đứa con của chị Thảo Thị Bàng đã may mắn hơn khi mẹ mình trở về nhà.
Còn bốn người con của em dâu chị Bàng lại phải chịu cảnh tủi hờn khi người cha đang phải đi tù vì tội buôn bán ma túy.
Còn mẹ thì cũng bị lừa sang Trung Quốc từ năm 2014, đến nay vẫn không có tin tức gì.
Vì thế ông bà nội của các em năm nay đã hơn 60 tuổi.
Vẫn phải gồng mình lo cái ăn từng bữa để nuôi bốn đứa cháu côi cút.
Đối với Thường trực Ủy ban nhân dân xã thì cũng rất nhiều lần là tuyên truyền vận động.
Cơ bản là họ đi là họ không báo cáo, họ tự ý đi thôi.
Nên là sau khi họ đi rồi thì mới biết.
Họ đi đến bên kia rồi thì có người thì đi đến bên kia rồi họ mới gọi điện về.
Có người thì thậm chí họ không gọi điện về.
Chính vì như thế là rất khó cái công tác quản lý.
Căn nhà nhỏ của con trai và con.
Dâu bà Giàng Thị Vang đã bỏ mấy năm nay.
Còn bốn người cháu của bà, đứa lớn nhất thì hơn 10 tuổi, nhỏ nhất thì chưa đến 3 tuổi.
Ở cái tuổi mà các em đang cần sự chăm sóc, vỗ về của mẹ.
Thì các em lại phải chịu cảnh bơ vơ, thiếu tốn tình cảm.
Nếu không có những biện pháp ngăn chặn tình trạng này.
Thì còn xuất hiện thêm bao nhiêu đứa trẻ không có mẹ.
Và rồi tương lai của các em sẽ đi về đâu?